Một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá liên tỉnh với số tiền giao dịch trên 6.600 tỷ đồng.
Vừa bị công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình triệt phá.
Qua công tác nắm tình hình, công an thành phố Thái Bình phát hiện đối tượng Lê Đức Linh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại phường Quang Trung, thành phố Thái Bình, móc nối với nhóm đối tượng ở thành phố Hà Nội.
Do Nguyễn Thanh Tùng sinh năm 1978, trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Để tổ chức đường dây đánh bạc liên tỉnh với quy mô đặc biệt lớn.
Tổng số tiền các con bạc giao dịch qua lại trong các tài khoản cá độ khoảng trên 6.600 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam với Nguyễn Thanh Tùng về tội tổ chức đánh bạc.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Lê Đức Linh cùng 9 đồng phạm khác trong đường dây về tội đánh bạc.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tp thái bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự